Thực hiện nghị quyết 36A của Chính phủ về thực hiện chính quyền điện tử, Hà Nội đang phấn đấu có 100% cán bộ công chức xã, phường, thị trấn.
Được đào tạo công nghệ thông tin theo chuẩn quốc gia và khai thác có hiệu quả phần mềm dùng chung.
Để đạt được mục tiêu này, công tác đào tạo cán bộ sử dụng thành thạo công nghệ thông tin đang là bài toán cần được giải quyết ngay trước mắt.
Bởi nếu như nguồn nhân lực không đáp ứng được yêu cầu thì sẽ là một thách thức rất lớn cho mục tiêu hoàn thành chính quyền điện tử theo đúng lộ trình đề ra.
Ông Bằng là một trong số hơn 10 cán bộ xã Phúc Hòa được tham gia lớp tập huấn đào tạo công nghệ thông tin lần này của huyện Phúc Thọ.
Ông cho biết, do tuổi đã cao so với những cán bộ khác trong xã nên việc tiếp cận thông tin với ông tuy còn nhiều khó khăn.
Nhưng với chủ trương chung của thành phố, ông vẫn chăm chỉ tham gia đầy đủ các tiết học trên lớp.
Nhằm nâng cao kiến thức về công nghệ thông tin để phục vụ cho người dân trong xã. Tôi thấy là cái chung trong cái việc là đào tạo và nhất là cái lớp này là cũng có những cái.
Nhiều đồng chí là cũng đã được học rồi, đang sử dụng rồi thì cũng có những cái là mở ra được nhiều cái kiến thức về quá trình thầy truyền đạt tôi thấy là cũng rất cơ bản, đầy đủ.
Không chỉ có trường hợp của ông Bằng, tại một lớp học của cán bộ các xã của huyện Đan Phượng.
Nhiều học viên cũng cho biết lớp học về công nghệ thông tin này thực sự rất bổ ích bởi công chức cấp xã, phường chưa từng được đào tạo về công nghệ thông tin.
Qua các buổi học vừa qua thì tôi cũng đã.
Học hỏi được thêm rất nhiều điều, ví dụ như là có rất nhiều số liệu về sổ sách, về đất đai, các thửa đất.
Tôi có thể dùng các cái hàm, các cái câu lệnh vừa được học trong của Excel để tổng hợp số liệu.
Mọi khi thì làm việc mất khoảng 2-3 ngày mới ra, giờ có khi chỉ 1-2 tiếng nữa ra nên nhanh hơn rất nhiều.
Một trong những cái điều kiện để mà thành công cái chương trình này đó là chính là nguồn nhân lực phục vụ cho cái chương trình này.
Để mà xây dựng chính phủ điện tử thì chúng ta có thể mua máy nó cũng rất dễ.
Chúng ta có thể cài đặt phần mềm, nhưng nếu không có người sử dụng phần mềm thì toàn bộ cái hệ thống của chúng ta sẽ không thể thực hiện được.
Trong thời gian đầu triển khai, tỷ lệ cán bộ công chức tham gia các khóa đào tạo có phần không đồng đều.
Trước tình trạng đó, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã có công văn yêu cầu đẩy mạnh và nâng cao chất lượng đào tạo công nghệ thông tin cho cán bộ công chức.
Coi việc đào tạo và tham gia đào tạo kỹ năng ứng dụng công nghệ thông tin là nhiệm vụ ưu tiên và trọng tâm của các ngành.
Vì cái nhìn nhận được cái khó khăn của các đồng chí, đặc biệt là chủ tịch, phó chủ tịch có tuổi.
Thì chúng tôi cũng sắp xếp làm nó thật hợp lý, thật khoa học để vừa cái kết quả cao nhất của những người mà có cái lứa tuổi cũng như nhận thức thấp nhất.
Có thể nói để chính quyền điện tử được triển khai đúng tiến độ thì trước hết.
Thành phố Hà Nội phải giải quyết vấn đề đào tạo nguồn nhân lực, bởi đây chính là yếu tố then chốt để mô hình chính quyền điện tử thành công.
Bên cạnh đó, cần nâng cao nhận thức đầy đủ và hiểu rõ tầm quan trọng của việc ứng dụng công nghệ thông tin trong công tác quản lý nhà nước đối với hệ thống công chức.
Điều này không chỉ giúp mỗi cán bộ công chức cấp phường, xã, thị trấn mau chóng hoàn thành tốt công việc được giao.
Mà còn không để nguồn ngân sách phục vụ công tác đào tạo công nghệ thông tin bị lãng phí.